Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thị xã Phước Long đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời truy bắt các đối tượng liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người bị đâm tử vong, một người bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm ngày 17 tháng 6, người dân sống hai bên đường DT 759 thuộc khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Nghe thấy tiếng đuổi nhau la hét giữa đêm mưa.
Khi người dân chạy ra ngoài thì phát hiện hai nhóm thanh niên đang hỗn chiến trên đường.
Hai thanh niên gục ngã, trong đó một người đã tử vong, một người bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.
Qua xác minh ban đầu, nạn nhân tử vong được xác định là Nguyễn Hoàng Tân, 31 tuổi, chú thị xã Phước Long.
Người bị thương nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy hiện chưa rõ tên tuổi.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an quận Dương Kinh, công an huyện Tiên Lãng.
Công an tp Hải Phòng vừa bắt giữ Trần Hữu Côn, 59 tuổi, sống tại Bình Dương, là nghi phạm trích điện giết cháu ruột tại phường Đa Phúc, quận Dương Kinh.
Trước đó vào sáng ngày 17 tháng 6, anh Trần Công Nguyên, 32 tuổi ở phường Đa Phúc, quận Dương Kinh được phát hiện tử vong trên giường.
Bên cạnh có dây điện. Cơ quan công an nhanh chóng điều tra và bắt giữ nghi phạm là Trần Hữu Côn.
Tại cơ quan công an, nghi phạm Trần Hữu Côn đã khai nhận đối tượng sinh sống tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương mới về quê ở xã Đa Phúc.
Nhưng do những mâu thuẫn từ trước nên vào dạng sáng ngày 17 tháng 6 đã dùng dây điện giật chết cháu ruột của mình.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn đến khi bị quần chúng nhân dân phát hiện, phối hợp với lực lượng chức năng tiến hành bắt giữ khi đang trên đường bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục điều tra và thu thập chứng cứ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vào trưa ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã phá tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại một phần đất trống trên địa bàn xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9 con gà, tạm giữ 16 điện thoại di động, 9 xe mô tô và gần 70 triệu đồng.
Đồng thời tiến hành làm việc với 18 đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm, đồng thời khai nhận tụ điểm cờ bạc do đối tượng Hồ Văn Cần sinh năm 1981, trú tại xã Thới Sơn, thành phố Mỹ Tho tổ chức.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự bàn giao cho công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo đúng quy định.
Thưa quý vị và các bạn, tính tới thời điểm hiện tại, cơ bản các đối tượng tham gia vào vụ việc dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu.
Và xã Yakutu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã bị bắt giữ và ra đầu thú. Tuy nhiên, nỗi đau và hệ lụy để lại thì vẫn còn đang hiện hữu.
Ngay chính đối với vợ và các con của những đối tượng này.
Ghi nhận của phóng viên tại xã Cư Pâng, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk, nơi có trên 20 người tham gia vào vụ nổ súng tấn công vào đêm ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Anh đi lên là em không biết, anh nói là anh đi bốc gạo á, đi làm việc ở trên Đồng Nai á. Thì em cứ tin là anh đi thật.
Với lại khi mà em biết là em rất là sốc luôn. Em không nghĩ là anh đi theo vậy đâu.
Bữa đó là 2 ngày sau thì em có nhận được một cuộc điện thoại. Anh bảo là anh là chồng của em là Ma Duệ mà.
Thì lúc đó em mới biết, em biết là người em đứng đơ luôn, không nói được gì luôn.
Em đưa điện thoại cho chú Ma Chen là bảo là chú ơi, chú nói chuyện xung chồng con.
Em nhờ chú em là khuyên giùm nó đi chú, nhờ nó về đầu thú đi.
Lúc đó em hỏi là tại sao anh lại đi theo mấy người như thế? Anh bảo là tại vì anh bị sửa.
Anh bị dọa nếu anh không đi á, thì họ sẽ giết hết cả nhà mình, nên anh bắt buộc anh phải đi.
Cũng giống như Brinker Bua, Winayui không thể tin chồng mình lại tham gia cùng nhóm đối tượng đốt phá. Hai.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Cơ Tu và Ea Tiêu vào đêm 11 tháng 6 vừa qua.
Bởi theo Nguyên Ayui, gia đình chị vẫn luôn nhận.
Được sự quan tâm hỗ trợ của chính quyền địa phương trong cuộc sống thường ngày.
Không có lý do gì để chồng chị hành động độc ác như vậy.
Từ trước tới giờ nhà nước có hỗ trợ mình một cái con bò với lại cái téc nước, với lại hỗ trợ xây nhà.
Trong vay vốn cũng có luôn bên ngân hàng chính sách á, họ cũng cho vay vốn bên đó để trang trải gia đình.
Thì họ biết giúp đỡ cho mình những lúc mình khó khăn á.
Cũng giúp đỡ được mấy cái.
Gạo với lại hộp sữa này nọ cho con á.
Nói chung là nhà nước cũng rất là quan tâm đến gia đình em.
Đến ngày thứ ba, thứ tư gì đó.
Thấy họ đăng trên mạng xã hội là thấy.
Thấy ảnh chồng trong điện thoại á.
Mới biết là ông đi sai đường.
Trong lúc đó điện thoại thì không có để mà liên lạc, để mà hỏi han gì hết.
Cứ đứng ở nhà chờ đợi vậy thôi, rồi lên bên công an xã.
Cái việc ông bảo là ông đi làm nhưng mà giờ tại sao lại thấy.
Ảnh của ông trên mạng xã hội như vậy.
Thật sự là quá sốc.
Nước mắt những người vợ khốn khổ.
Chỉ vì sai lầm của người chồng.
Đã đẩy họ và những đứa con thơ.
Cùng biết bao gia đình người đã mất.
Trong đêm 11 tháng 6.
Lâm vào tình cảnh khốn khó.
Khi thiếu đi người trụ cột trong gia đình.
Chạy về nhà xong.
Ông cũng dám về nhà.
Ông đứng từ xa quan sát gia đình.
Tại vì họ nói nếu mà về nhà.
Thì họ giết cả nhà.
Nên ông đứng từ xa ông quan sát.
Thấy ổn định rồi.
Ông mới vô nhà.
Ông chồng tự muốn đầu thú.
Thấy rất là ảnh hưởng.
Đến tâm trạng của hai đứa.
Có thằng cu đó nói thôi.
Mấy người dân ở trong nhà.
Chung chung làng để chạy qua.
Bảo cô ăn cơm chưa?
Không thèm ăn, ai mà thèm ăn.
Còn đứa lớn hỏi.
Khi nào bố về.
Cái hôm mà em biết á.
Thì em không biết.
Ngồi đứng như thế nào luôn.
Thì lúc đó thì em ngất xỉu mấy lần.
Thì em cũng không biết luôn.
Tại vì có chị em.
Xung quanh đến động viên mình á.
Nếu mà không có chị em ở xung quanh.
Thì em chả biết phải làm sao nữa.
Thì em chẳng biết phải làm gì nữa.
Tại vì em có ba đứa con.
Bây giờ em không biết phải sống như thế nào.
Em chỉ mong muốn là.
Anh ở đó là.
Nghe theo lời cán bộ.
Công an ở đó.
Họ nói gì thì.
Mình nghe mà vậy là em muốn.
Anh khai báo thành thật.
Mọi việc sự thật. Tại.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 3.
Đã xuất ba xe cùng 18 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường khẩn trương thực hiện.
Các biện pháp giải cứu nạn nhân.
Thông tin tại hiện trường, hai cháu bé nằm ngoài cùng.
Bị tác động ít được người dân hỗ trợ.
Đưa ra ngoài.
Người vợ nằm giữa bị vùi lấp hoàn toàn.
May mắn sống sót nhờ một khe nhỏ.
Còn người chồng nằm ở phía trong cùng đã tử vong.
Sau 2 giờ đồng hồ giải cứu.
Nạn nhân nữ đã được cứu ra khỏi khu vực sạt lở.
Và được chuyển đến bệnh viện 2 Lâm Đồng cấp cứu.
Cho đến 3 giờ sáng ngày hôm nay.
Lực lượng cứu hộ mới tìm thấy thi thể.
Của nạn nhân Nam. Hiện nguyên nhân vụ việc.
Đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Vào sáng ngày 18 tháng 6.
Công an tỉnh Phú Yên xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng giữa hai xe ô tô khách.
Khiến hai người chết, nhiều người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 22 h 30 phút.
ngày mười bảy tháng sáu tại km một nghìn ba trăm ba mươi bốn
34 một trăm linh quốc lộ một.
Đoạn qua huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Xe ô tô khách do anh Lê Hồng Quang.
trú tại tỉnh Bình Định điều khiển chạy theo hướng Nam Bắc.
Đã va chạm với xe ô tô khách.
Do anh Đỗ Tấn Quý sinh năm 1973.
Trú tại tỉnh Quảng Nam.
Điều khiển theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến một hành khách tử vong.
Và nhiều người bị thương phải đưa vào bệnh viện đa khoa.
Tỉnh Phú Yên cấp cứu điều trị.
Và trong đêm qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Đã huy động toàn bộ bác sĩ điều dưỡng các khoa.
Tiếp nhận phân loại bệnh nhân để cứu chữa.
Và sáng ngày 18 tháng 6 có một nạn nhân tử vong.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên.
Đang tập trung khám nghiệm hiện trường.
Và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Vào sáng ngày hôm nay, gần 1.000 thí sinh.
Đã bước vào kỳ thi tuyển sinh văn bằng 2.
Do Bộ Công an tổ chức.
Và đây là năm thứ tư liên tiếp Bộ Công an tổ chức.
Kỳ thi tuyển sinh văn bằng 2.
Vào các trường Công an Nhân dân.
Với mục đích mở rộng nguồn tuyển.
Thu hút được học viên tốt nghiệp loại giỏi.
Nhân tài vào lực lượng công an nhân dân.
Từ 6 giờ sáng, tại điểm thi Học viện An ninh.
Công tác chuẩn bị thi đã sẵn sàng.
Để đón các thí sinh.
Phòng để đồ cho thí sinh được bố trí cách xa điểm thi.
Các tình nguyện viên cũng sẵn sàng.
Tại các điểm chốt để sẵn sàng hỗ trợ các thí sinh.
Lần này thi thì em vẫn có một.
Áp lực, căng thẳng.
Nên nhưng mà mục tiêu của em là.
Vẫn được vào được.
Trong đội ngũ của ngành công an.
Và được phục vụ.
Trong ngành công an.
Điểm thi Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thu hút hơn 100 thí sinh tham dự.
Với nhóm ngành nghiệp vụ cảnh sát.
Với hình thức thi tự luận.
Các thí sinh trong ngày hôm nay đã hoàn thành.
Hai môn thi triết học Mác Lênin.
Lý luận nhà nước và pháp luật.
Theo các thí sinh, đề thi tuyển sinh văn bằng 2.
Kiến thức đều nằm trong kiến thức đại cương.
Ở trình độ đại học.
Sát với đề minh họa các em đã tham khảo trước đó.
Sáng nay thì bọn em thi.
Môn triết học Mác Lênin.
Đây là một môn mà bọn em đánh giá là.
Rất là khó.
Và nó có rất nhiều những khái niệm trừu tượng.
Em cũng đã ôn luyện cái môn này.
Rất là lâu rồi và bây giờ thì có.
Trong sáng nay thì bọn em.
Làm bài thi thì em cũng rất.
Cố gắng mong là sẽ đạt được.
Kết quả tốt trong cái bài thi này.
Việc ra đề thi năm nay thì có khác.
So với những năm trước là Bộ Công an.
Thống nhất hướng dẫn các hội đồng tuyển sinh.
Dạng thức và cách thức ra đề thi.
Mặc dù là tại mỗi hội đồng thi.
Mỗi hội đồng thi đều chủ động ra đề thi nhưng mà.
Cái việc ra đề thi này thống nhất theo dạng thức.
Và cái cách thức chung của bộ hướng dẫn.
Năm nay Bộ Công an tiến hành tuyển sinh.
Văn bằng hai với hai phương thức.
Xét tuyển thẳng với những thí sinh.
Tốt nghiệp đại học loại giỏi, xuất sắc.
Có chứng chỉ ngoại ngữ đạt giỏi.
Phương thức thứ hai, thí sinh tham gia thi.
Môn tương ứng với ngành mình đăng ký.
Tại các trường Công an Nhân dân.
Lấy điểm thi để xét tuyển.
Xin chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an luôn quan tâm.
Hướng tới việc chăm lo nâng cao chất lượng.
Cuộc sống của người dân, đồng bào dân tộc thiểu số.
Còn khó khăn, qua đó góp phần giúp.
Người dân yên tâm lao động sản xuất.
Cải thiện cuộc sống, củng cố mối quan hệ gắn bó.
Giữa nhân dân với lực lượng công an.
Hôm nay, bà con lối xóm.
Trong cộng đồng người dân tộc Khmer.
Đến chung vui với gia đình ông Lý Hinh.
Sinh năm 1955, ngụ ấp Tâm Lộc.
Xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên.
Tỉnh Sóc Trăng.
Đây là một trong 1.200 hộ dân.
Có hoàn cảnh khó khăn đầu tiên.
Trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Được Bộ Công an trao tặng căn nhà mới khang trang, kiên cố.
Họ là những hộ gia đình nghèo.
Không có khả năng xây mới, sửa chữa nhà ở.
Nếu không có sự giúp sức tạo điều kiện hỗ trợ.
Của Bộ Công an và các tổ chức.
Giờ đây, hai vợ chồng ông không còn phải thấy.
Cánh chạy mưa trong căn nhà cũ.
Dột nát xuống cấp từ nhiều năm của mình.
Trước thì nó dọt hết trơn rồi, không có chỗ ngủ. Sau này tôi mua 200 ga đẩy che ở dưới, nó mới hết dọt, nó đỡ. Được nhà này, nhà mới là tôi cũng mừng lắm. Hai ông bà cảm ơn Bộ Công an làm cho căn nhà này tôi mừng.
Trong căn nhà mới khang trang.
Bà Trần Thị Kim Ly.
Vợ ông Lý Hinh.
Không giấu nổi niềm vui phấn khởi.
Cảm ơn Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Cùng chính quyền địa phương.
Để hỗ trợ gia đình xây cất nhà mới.
Với số tiền 50 triệu đồng hỗ trợ.
Được Bộ Công an vận động các mạnh thường quân.
Và 13 triệu đồng từ nguồn vốn đối ứng của địa phương.
Căn nhà có kết cấu khung thép kiên cố.
Vách tường cách nhiệt.
Có căn nhà mới tôi rất là mừng.
Trước đây của tôi nó cũ.
Xuống cấp hết rồi.
Trời mưa là dột tùm lum hết trơn.
Phải mua cái ga để che.
Hôm nay có được Bộ Công an.
Hỗ trợ căn nhà mới này.
Thì tôi rất là vui.
Trên địa bàn thì có 22 căn.
Thì trước mắt đã kịp thời.
Xây chỗ cái hộ của Lê Hình.
Đã hoàn chỉnh.
Hiện nay là cơ bản đã ổn định.
Thì hôm nay thì cũng.
Cái đoàn.
Lãnh đạo của bộ cũng như là tỉnh ủy.
Ủy ban tỉnh cũng đã xuống.
Là trao các cái căn nhà cho cái hộ lý linh.
Để đảm bảo cuộc sống.
Các hộ dân trên địa bàn được thụ hưởng.
Chính sách về nhà ở đều phấn khởi.
Và thống nhất.
Là với cái mẫu nhà mới.
Của Bộ Công an triển khai.
Là trong mùa nắng.
Thì mát, mùa mưa thì ấm.
Thì đối với địa phương.
Cũng được phân bổ là.
Xã sẽ tiếp tục vận động xã hội hóa.
Phục vụ cho cái công việc.
Xong rồi để cho đơn vị thi công xây dựng.
Với phương châm không để ai bị bỏ lại.
Phía sau, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhấn mạnh, Cục An ninh Kinh tế cùng.
Công an tỉnh Sóc Trăng chủ trì phối hợp.
Chặt chẽ với chính quyền địa phương thi công.
Hoàn thành 1.200 căn nhà trước ngày 2 tháng 9.
Để bàn giao cho người dân.
Chủ trương nêu trên của Bộ Công an có ý.
Nghĩa nhân văn sâu sắc, hợp ý đảng.
Lòng dân, thể hiện sự quan tâm của đảng.
Ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Hướng tới việc chăm lo nâng cao chất lượng.
Cuộc sống của người dân còn khó khăn.
Qua đó góp phần giúp người dân yên tâm lao động sản xuất.
Cải thiện cuộc sống, củng cố mối quan hệ.
Gắn bó giữa nhân dân với lực lượng công an.
Trong công tác đảm bảo an ninh trực tự.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân.

Với các đơn vị tổ chức hội nghị.
Phát động thực hiện chiến dịch tuyên truyền kết hợp.
Tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm tốc độ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Theo kế hoạch từ ngày 1 tháng 7.
Sắp tới, cảnh sát giao thông thành phố.
Sẽ mạnh tay xử lý các vi phạm về tốc độ.
Tại hội nghị, ông Nguyễn Thành Lợi.
Phó trưởng ban chuyên trách Ban An toàn giao thông tp hcm.
Cho biết, chiến dịch nằm trong.
Chuỗi hoạt động hưởng ứng tuần lễ an toàn giao thông.
Đường bộ toàn cầu tại tp hcm.
Cụ thể từ ngày 13 tháng 6 đến ngày 31 tháng 8.
Các đơn vị phối hợp.
Triển khai nhiều hoạt động tuyên truyền.
Và cưỡng chế vi phạm quy định tốc độ, vi phạm giao thông.
Trong dự án này có 3 hợp phần chính.
Đó là hợp phần về truyền thông.
Hợp phần về cưỡng chế.
Và hợp phần hoạt động kỹ thuật hạ tầng giao thông.
Tăng cường hoạt động tuyên truyền.
Nhằm góp phần làm thay đổi hành vi.
Của người tham gia giao thông, chấp hành nghiêm quy định.
Về tốc độ, góp phần xây dựng văn hóa giao thông.
Với mục tiêu tính mạng con người.
Là trên hết.
Nếu như phương tiện lưu thông.
Với tốc độ 70 km trên giờ.
Khi xảy ra tai nạn thì hậu quả.
Sẽ tăng gấp 2 lần.
So với phương tiện lưu thông.
Với tốc độ 50 km/h.
Với tốc độ 100 km trên giờ.
Thì hậu quả tai nạn sẽ tăng gấp 4 lần.
So với tốc độ 50 km trên giờ.
Nếu lái xe vượt quá 5.
Tốc độ quy định.
Thì sẽ làm tăng 10% tỷ lệ tai nạn.
Và 20% tỷ lệ tử vong.
Một người đi bộ có khả năng.
Bị tử vong đến 80%.
Nếu bị phương tiện ô tô va chạm.
Với tốc độ 50 km trên giờ.
Người đi bộ.
Có đến 90% cơ hội sống sót.
Nếu như phương tiện.
Va chạm vào người đi bộ này.
Với tốc độ là 30 km trên giờ.
Các số liệu vừa nêu trên đã nói lên.
Sự cần thiết và ý nghĩa của công tác tuyên truyền.
Và công tác cưỡng chế.
Nhằm nâng cao nhận thức và làm thay đổi hành vi của người tham gia giao.
Đối với việc lái xe phải cẩn trọng.
Và không được vượt quá tốc độ.
Tháng 7 bắt đầu chúng tôi sẽ thực hiện.
Cái việc mà tuần tra kiểm soát.
Rồi xử lý cái chuyên đề vi phạm tốc độ.
Trong đó thì lực lượng.
Cảnh sát giao thông sẽ là chủ công.
Trong công tác tham mưu.
Phối hợp với ban an toàn giao thông thành phố.
Để triển khai thực hiện có hiệu quả.
Đối với cái chuyên đề.
Vi phạm về tốc độ.
Nhằm để kéo giảm tình hình tai nạn giao thông.
Liên quan đến cái vi phạm tốc độ.
Cũng như là đảm bảo cái an toàn.
Giao thông cho cái người tham gia.
Giao thông trên đường.
Ngoài trực tiếp kiểm tra xử lý.
Của cảnh sát giao thông thì Sở Giao thông.
Vận tải thành phố cũng đã trang bị hệ thống.
Camera giao thông tại nhiều tuyến đường chính.
Điểm nóng, đồng thời phối hợp với Cục Cảnh sát.
Giao thông khai thác xử lý vi phạm về tốc độ.
Qua hình ảnh trên các tuyến cao tốc.
Chạy qua địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm cơ sở ra quyết định xứ phạt nguội bằng hình ảnh.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tham dự.
Lễ khởi công 3 dự án trọng điểm.
Gồm dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu.
Và cao tốc Khánh Hòa Buôn Ma Thuột giai đoạn 1.
Lễ khởi công được kết nối trực tuyến.
Từ điểm cầu chính thành phố Hồ Chí Minh.
Với các điểm cầu tại tỉnh Đắk Lắk.
Và Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại lễ khởi công, Thủ tướng đã nêu lên tầm quan trọng.
Của ba dự án hạ tầng giao thông quốc gia.
Trong đó nhấn mạnh nước ta luôn xác định.
Đột phá hạ tầng là mục tiêu chiến lược.
Nếu quyết tâm cao, nỗ lực lớn.
Và hành động quyết liệt.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Cả nước chắc chắn sẽ có 3.000 km đường cao tốc.
Đầu tư cơ sở hạ tầng giao thông.
Không chỉ là nhiệm vụ của một bộ.
Một ngành nào.
Của một địa phương nào.
Mà là nhiệm vụ chính trị.
Hàng đầu của các địa phương.
Vì chính lợi ích thiết thực.
Của các địa phương.
Của đất nước mình. Chính phủ.
Luôn luôn dành sự quan tâm.
Chỉ đạo theo chức năng.
Nhiệm vụ và quyền hạn của mình.
Một cách quyết liệt để hoàn thành.
Ba dự án này cũng như những dự án.
Đầu tư phát triển hạ tầng khác.
Ngay sau lễ khởi công, các dự án đã được triển khai thực hiện.
Ba dự án được khởi công có tổng vốn đầu tư.
Hơn 115.000 tỷ đồng.
Với 247 km đường cao tốc.
Trong đó dự án đường vành đai ba.
Thành phố Hồ Chí Minh có tổng chiều dài
Km đi qua bốn địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Đồng Nai.
Bình Dương và Long An.
Sẽ cơ bản hoàn thành năm hai nghìn hai mươi.
Và đưa vào khai thác từ năm hai nghìn mười.
Đây là dự án đặc biệt quan trọng.
Với thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi không chỉ rút ngắn thời gian lưu thông giữa các địa phương.
Tuyến đường còn giúp tăng tính kết nối liên vùng.
Nhằm đẩy nhanh tốc độ phát triển các cụm công nghiệp.
Dịch vụ du lịch, đô thị hóa nông thôn dọc tuyến.
Kết nối các thành phố vệ tinh của thành phố Hồ Chí Minh.
Góp phần hình thành trung tâm.
Theo hướng đô thị đa tâm.
Tại xã Cư Ram, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức các phương án.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lễ khởi công.
Có tổng chiều dài hơn 117 km.
Có điểm đầu tại cảng Nam Vân Phong.
Thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Điểm cuối thuộc địa phận xã Hòa Đông.
huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Với tổng mức đầu tư gần 22.000 tỷ đồng.
Chia thành ba dự án thành phần.
Thực hiện theo hình thức đầu tư công.
Được Thủ tướng Chính phủ phân cấp cho hai tỉnh.
Làm cơ quan chủ quản.
Dự án có vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong việc đánh thức và phát huy mạnh mẽ.
Các tiềm năng, thế mạnh của hai tỉnh.
Và cả khu vực, là tuyến đường chiến lược.
Kết nối rừng với biển.
Nối Tây Nguyên với duyên hải Nam Trung Bộ.
Kết nối hành lang vận tải Đông Tây.
Dự án đi vào hoạt động sẽ góp phần quan trọng.
Tạo động lực phát triển kinh tế xã hội.
Gắn với tăng cường.
Đảm bảo quốc phòng an ninh của hai tỉnh.
Để buổi lễ diễn ra tuyệt đối an toàn.
Trước và trong buổi lễ.
Các đơn vị thuộc công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã triển khai lực lượng, phương tiện.
Chủ động phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Crong Bông.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Sở Y tế.
Tăng cường triển khai các phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự, giao thông.
Phòng cháy chữa cháy, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Bộ Công Thương vừa có báo cáo.
Dự thảo quyết định về cơ chế khuyến khích.
Phát triển điện mặt trời mái nhà.
Lắp đặt tại nhà ở, công sở.
Trụ sở của doanh nghiệp.
Theo tờ trình.
Cơ chế khuyến khích phát triển nguồn điện này.
Sẽ chỉ áp dụng cho hệ thống điện mặt trời áp mái.
Lắp đặt tại nhà ở, công sở.
Trụ sở của các doanh nghiệp.
Tại Việt Nam để tự sử dụng.
Không bán điện cho tổ chức cá nhân khác.
Trên cơ sở đó, Bộ Công Thương đề xuất.
Các cơ chế khuyến khích các tổ chức cá nhân.
Đầu tư phát triển hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Như sẽ được miễn trừ.
Giấy phép hoạt động điện lực.
Giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh điện.
Các hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Lắp đặt tại công sở sẽ được ưu tiên.
Bố trí ngân sách để thực hiện.
Tổ chức cá nhân đầu tư và sử dụng hệ thống này.
Sẽ được miễn hoặc giảm các loại.
Thuế phí được vay vốn.
Với lãi suất ưu đãi theo quy định.
Từ tháng 9 năm ngoái, sầu riêng của Việt Nam.
Đã xuất khẩu chính ngạch sang thị trường Trung Quốc.
Cũng từ đây, loại trái cây này.
Mở ra nhiều cơ hội mới.
Cho ngành hàng rau quả nước ta.
Và dự báo là trong năm nay.
Việt Nam có thể thu về 1 tỷ đô la Mỹ.
Từ xuất khẩu sầu riêng.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam.
Sầu riêng của nước ta có lợi thế.
Sản lượng dồi dào, thu hoạch giải vụ.
Quanh năm, thời gian vận chuyển đến Trung Quốc.
Cũng nhanh hơn so với Thái Lan.
Trong 5 tháng đầu năm, sản lượng.
Sầu riêng tươi xuất khẩu đạt trên 65.
Tấn, tăng 41.
So với cả năm ngoái.
Tỷ lệ xuất khẩu sầu riêng sang thị trường Trung Quốc.
Hiệp hội Rau quả Việt Nam cho rằng.
Để cạnh tranh được ở thị trường Trung Quốc.
Thì sầu riêng Việt cần tập trung đầu tư.
Để nâng cao chất lượng, mẫu mã.
cũng như là xây dựng thương hiệu.
Không chỉ tập trung cho thị trường Trung Quốc.
Các địa phương và doanh nghiệp cũng đang chú trọng.
Tìm kiếm thêm các thị trường tiềm năng khác.
Những hoạt động xúc tiến thương mại, quảng bá sản phẩm.
Sẽ mang trái cây Việt Nam.
Đi xa hơn, đồng thời phát triển.
Diện tích vùng trồng ổn định.
Mặc dù trong những tháng đầu năm nay.
Khối lượng hạt tiêu xuất khẩu của nước ta.
Tăng khoảng 40.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia thì xuất khẩu hồ tiêu Việt Nam.
Vẫn có khả năng phải đối mặt.
Với nhiều khó khăn thách thức.
Do phải chịu ảnh hưởng tiêu cực.
Từ những bất ổn của nền kinh tế thế giới.
Đặc biệt là yêu cầu về chất lượng.
Ngày càng khắt khe hơn.
Từ các thị trường lớn như là Mỹ hay châu Âu.
Chất lượng hồ tiêu kém.
Nhiều lô không đạt yêu cầu để xuất khẩu.
Là nhận xét chung của nhiều cơ sở.
Thu mua hồ tiêu tại tỉnh Đắk Lắk hiện nay.
Nguyên nhân được chỉ ra là do.
Biến đổi thất thường của thời tiết.
Cũng như quá trình bảo quản sau thu hái.
Của bà con nông dân không đảm bảo.
Bà con nông dân để mà trữ hàng tiêu lâu quá.
Thì cái chất lượng nó sẽ kém đi rất là nhiều.
Do cái quá trình phơi hái của người ta.
Thì người ta phơi nó cũng không đủ.
Cái độ ẩm để mà.
Tiêu có thể lưu trữ lâu ngày.
Thành ra nó sẽ dẫn đến cái hiện tượng mốc.
Và cái tình trạng đó thì làm cái giá trị hạt tiêu nó.
Sẽ giảm xuống rất là nhiều.
Chất lượng hồ tiêu sụt giảm so với mọi năm.
Trong khi yêu cầu về điều này của các thị trường lớn.
Như Mỹ, châu Âu thì ngày càng khắt khe hơn.
Cùng với đó là tình hình lạm phát.
Khủng hoảng kinh tế trên thế giới.
Vẫn tiếp tục căng thẳng.
Khiến nhu cầu tiêu dùng giảm mạnh.
Và đó là những nguyên nhân khiến nhiều doanh nghiệp.
Xuất khẩu hồ tiêu lớn của nước ta.
Không mấy lạc quan về xuất khẩu trong niên vụ hồ tiêu năm nay.
Các thị trường.
Châu Mỹ và châu Âu.
Tiếp tục là khó khăn hơn về.
Dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Tuy là cái dư lượng hiện nay của Việt Nam.
Đã giảm so rất nhiều các năm trước rồi.
Nhưng mà với cái rào cản phi thương mại.
Của Mỹ hiện nay.
Tiếp tục là cái chỉ số rào cản.
Nó tiếp tục nó gia tăng.
Gây rất là nhiều khó khăn trong cái việc mà.
Mẫu để đạt được.
Cái yêu cầu của thị trường.
Dẫn đến là cái nhu cầu.
Mua của nhà xuất khẩu cũng giảm.
Dẫn tới là cái giá chưa có thể phát triển thuận lợi được.
Yếu tố kinh tế vĩ mô của cái.
Bối cảnh toàn cầu nó cũng.
Ví dụ như lạm phát ở châu Âu.
Các châu Mỹ thì nó cũng ảnh hưởng đến.
Cái việc tiêu dùng.
Cái việc thói quen tập quán tiêu dùng đi ăn ngoài.
Rồi tiêu xài nó hoang phí.
Như trước đây của người Mỹ chẳng hạn, bây giờ.
Người ta cũng phải thắt lưng buộc bụng tại vì lạm phát nó quá cao.
Thì ví dụ như người ta bớt ăn ngoài mà.
Bớt ăn tiệm mà ăn ở nhà.
Ăn nhiều thì sức ăn lãng phí.
Nó cũng bớt đi thì tất cả từ đây nó cũng góp.
Phần bóp lại cái cầu một chút.
Chẳng hạn, nó cũng tác động đến cái cầu trên thị trường.
Hiện tại hoạt động.
Xuất khẩu hồ tiêu của nước ta đang ở.
Thời điểm vàng do sắp kết thúc vụ.
Thu hoạch với sản lượng dồi dào.
Tuy nhiên, quá trình này chỉ diễn ra cho đến.
hết quý hai năm hai nghìn hai mươi ba
Và nhiều khả năng sẽ chậm lại vào quý ba.
Khi khách hàng sẽ tìm đến các nước.
Sản xuất hồ tiêu lớn như Brazil.
Indonesia. Vì đây là thời điểm.
Thu hoạch hồ tiêu của hai quốc gia này.
Khi lực lượng công an yêu cầu dừng ngay các hoạt động.
Bơm hút cát để kiểm tra thì một số đối.
Tượng trên ghe đã nhảy xuống sông tẩu thoát.
Kiểm tra thực tế, phát hiện trên ghe có khoảng.
Mét khối cát.
Trần Hoài Thanh, người điều khiển phương tiện này.
Chưa xuất trình được các loại giấy tờ.
Liên quan đến phương tiện cũng như là.
Hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Số cát nói trên. Cùng vào thời điểm trên.
Lực lượng chức năng còn phát hiện thuyền gỗ.
Đang neo đậu gần khu vực bơm hút cát.
Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đang tạm giữ một xe ô tô đầu kéo cùng với tang vật là hơn 6 tấn chất thải để điều tra làm rõ hành vi đổ chất thải ra lô cao su.
công an huyện phú riềng tỉnh bình phước đang tạm giữ một xe ô tô đầu kéo cùng với tăng vật là hơn sáu tấn chất thải để điều tra làm rõ hành vi đổ chất thải xa lô cao su